hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ổ dịch phường Văn Chương, quận Đống Đa có 96 ca, tăng thêm 3 ca so với ngày hôm qua. Ổ dịch phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng có 60 ca, tăng thêm 3 ca so với ngày hôm qua.
Duy nhất ổ dịch phường Văn Miếu vẫn giữ nguyên số ca mắc so với ngày hôm qua là.
117 ca. 5 ổ dịch mới phát hiện là chung cư A45, khu đô thị Đền Lừ, phường Trương Định, Hai Bà Trưng đã phát hiện 4 ca mắc.
Ổ dịch Thụy Hương, Chương Mỹ có 5 ca.
Ổ dịch Liên Phương Thường Tín có 4 ca.
Ổ dịch ngõ 120 Tả Thanh Oai, Thanh Trì có 9 ca.
Tổ 2 Thanh Liệt, Thanh Trì có 17 ca, đều phát hiện ca mắc mới từ đầu tháng 9.
Tính đến 18 giờ ngày 13 tháng 9, toàn thành phố đã lấy được 2.700.150 mẫu xét nghiệm, phát hiện 18 ca dương tính.
Cụ thể, số mẫu gộp xét nghiệm RT-PCR được lấy là hơn 1,95 triệu liều, có 518.931 mẫu âm tính, 13 mẫu dương tính, còn lại đang chờ kết quả.
Và 748.194 mẫu test nhanh kháng nguyên, có 46 mẫu dương tính, sau đó được lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR và kết quả là 5 ca dương tính.